Nhiệt điện than đóng góp vai trò quan trọng vào nguồn năng lượng quốc gia, chiếm khoảng 31,6% tổng công suất và chiếm khoảng 45% tổng sản lượng điện của toàn hệ thống điện quốc gia.
Than có cái tổng công suất nó chiếm khoảng độ 31% tổng công suất của các nguồn điện của hệ thống. Về sản lượng điện thì nó chiếm khoảng 45 đến 50% sản lượng điện của toàn hệ thống. Như trong năm 2021 thì cái tổng sản lượng điện từ các nhà máy nhiệt điện than cung cấp cho hệ thống nó khoảng độ 120 tỷ kWh, nó chiếm 46% tổng sản lượng điện của hệ thống. Thì qua đấy ta thấy rằng là cái nhiệt điện than là có cái tỷ trọng lớn trong cái nguồn điện và có vai trò quan trọng trong việc cái đảm bảo cung ứng điện cho hệ thống trong giai đoạn hiện nay và những năm tới đây. Trong cái cơ cấu tổng hợp ấy, thì điện dầu khí và điện than là từ 65 đến 70% cái điện phát ra, còn lại là chúng ta có thủy điện và một số nguồn tái tạo khác. Và gần đây chúng ta biết là nguồn năng lượng mặt trời, đúng không ạ? Rồi gió nữa.
nhiệt điện than đóng góp vai trò quan trọng vào nguồn năng lượng quốc gia chiếm khoảng ba mươi một sáu tổng công suất và chiếm khoảng bốn mươi năm tổng công suất

Việc bảo đảm môi trường trong quá trình bốc dỡ than cũng là mối quan tâm hàng đầu của nhà máy.

Việc phát tán bụi ra bên ngoài. Lắp đặt và kích hoạt hệ thống phun sương tạo ẩm từ quá trình bốc dỡ than, lưu kho đến phá đống cũng hạn chế tối đa việc phát tán bụi ra môi trường bên ngoài. Ngoài ra, hệ thống băng tải vận chuyển.